Nhân dịp tổ chức Hội báo Xuân 2018 tại huyện Con Cuông và hưởng ứng Tết vì người nghèo do tỉnh Nghệ An phát động.
Hội Nhà báo Nghệ An đã phối hợp với huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện và Quỹ thiện tâm tập đoàn Vingroup đã trao quà cho các gia đình nghèo có hoàn cảnh khó khăn huyện miền núi Con Cuông.
Hội Nhà báo Nghệ An đã trao 200 xuất quà cho các gia đình nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Đồng bào dân tộc thiểu số ở các xã Châu Khê, Cam Lâm, Lạng Khê, Môn Sơn, huyện Con Cuông, mỗi suất quà 500.000 đồng tiền mặt.
Những phần quà tuy không lớn nhưng là sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, của báo chí và nhà tài trợ Quỹ Thiện Tâm, tập đoàn Vingroup, góp phần động viên kịp thời đến các gia đình nghèo có hoàn cảnh khó khăn của huyện Con Cuông trong dịp Tết đến xuân về.